Thưa quý vị, vào tối qua theo giờ Việt Nam, Tổng thống Mỹ Barack Obama đã đặt chân xuống sân bay Nội Bài.
Và sẽ chính thức bắt đầu chuyến thăm Việt Nam trong 3 ngày từ ngày hôm nay đến ngày 25 tháng 5.
Sự kiện này thu hút được sự quan tâm của báo chí quốc tế bởi ông Obama mới chỉ là tổng thống Mỹ thứ ba đến Việt Nam.
Từ sau khi chiến tranh kết thúc, và đồng thời đây cũng là chuyến công du Việt Nam đầu tiên của ông Obama trong hai nhiệm kỳ.
Với tiêu đề "Ông Obama tới Việt Nam và Nhật Bản để đối diện với những bóng ma của chiến tranh trong bối cảnh hỗn loạn của những cuộc chiến mới".
Bài viết trên tờ Thời báo Los Angeles mở đầu bằng đoạn viết.
Trong gần 8 năm qua, Tổng thống Obama đã chật vật tìm cách chấm dứt các cuộc chiến tranh ở Afghanistan và Iraq.
Tuần tới, ông sẽ thành công trong việc khép lại những chương cuối cùng của hai cuộc chiến tranh khác, chiến tranh Việt Nam và chiến tranh thế giới thứ hai.
Chuyến thăm Việt Nam và Nhật Bản có ý nghĩa phát đi thông điệp.
Để đạt được hòa bình thực sự cần rất nhiều nỗ lực và thời gian.
Trang tin điện tử International Business Times miêu tả Việt Nam là một trong những nền kinh tế phát triển nhanh nhất châu Á.
Và chuyến thăm của ông Obama là dấu hiệu rõ ràng cho thấy mối quan hệ kinh tế Việt-Mỹ đang ngày một khăng khít.
Chuyến công du càng có ý nghĩa hơn khi nó diễn ra chỉ vài tháng sau khi Việt Nam, Mỹ cùng 10 quốc gia khác ký kết Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Đây là cánh cửa rộng mở cho các nước trong hợp tác thương mại.
Trong khi đó, các mạng tin CNN.
Nhật báo Ấn Độ đều có bài viết nhấn mạnh chuyến thăm của ông Obama tới Việt Nam sẽ mở ra một chương mới cho quan hệ song phương Việt-Mỹ.